Hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines vừa chính thức hoàn thành toàn bộ tài liệu và công tác chuẩn bị.
Để Cục An ninh Vận tải Hoa Kỳ xem xét phê chuẩn.
Trên cơ sở đó, Cục Hàng không Liên bang Hoa Kỳ sẽ cấp phép cho hãng khai thác các chuyến bay thẳng thường lệ giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Với sự kiện này, Vietnam Airlines sẽ trở thành hãng hàng không Việt Nam đầu tiên được cấp phép bay thẳng thường lệ đến Hoa Kỳ.
Quốc gia có hàng rào, thủ tục pháp lý và an ninh hàng không khắt khe bậc nhất thế giới.
Các chuyến bay thường lệ khác biệt hoàn toàn với các chuyến bay thuê chuyến đặc biệt quốc tế mà một số hãng hàng không Việt đang được nhà chức trách Hoa Kỳ cấp phép.
Chuyến bay thường lệ được thực hiện đều đặn theo lịch bay do hãng hàng không công bố, không hạn chế mọi đối tượng hành khách mà mở bán vé rộng rãi tại website.
Ứng dụng di động, phòng vé của hãng bay. Tất cả hành khách đều có thể tự tra cứu lịch bay.
Tùy chọn đặt chỗ, mua vé với mức giá phù hợp theo nhu cầu cá nhân trên các chuyến bay thường lệ.